Tình hình dịch bệnh COVID-19 ngày càng diễn biến phức tạp, công tác kiểm soát dịch bệnh tại khu dân cư được tăng cường bởi các lực lượng chiến sĩ, công an, dân quân tự vệ, dân phòng ngày đêm cắm chốt tại các địa bàn để trực gác, đo thân nhiệt người dân nhằm hạn chế đến mức thấp nhất số ca mắc và tử vong do COVID-19 trong cộng đồng.
Sau đây là phản ánh tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được vào lúc 0 giờ tại các điểm chốt của đường Nguyễn Phan Vinh, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù không có người qua lại, nhưng các gác chốt vẫn sáng đèn, lực lượng chốt chặn vẫn nghiêm túc túc trực. Mỗi ca trực 4 giờ liên tục và làm việc xuyên suốt 24 trên 24 giờ, kiểm soát toàn bộ phương tiện, người ra vào khu vực có nguy cơ cao.